Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, 30 tháng 6, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Mở phiên xét xử sơ thẩm đối với 6 bị can trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An đã truy tố 6 trong số 7 bị can bao gồm.
Lê Tùng Vân, Hoàn Nguyên, Nhất Nguyên, Tùng Dương, Cao Thị Cúc và Nhị Nguyên.
Riêng bị can Lê Thu Vân hiện chưa xác định được chỗ ở nên cơ quan chức năng.
Chưa tiến hành các thủ tục tố tụng theo quy định.
Trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021, các bị can đã sử dụng các phương tiện điện tử.
Như là máy tính, điện thoại di động để đăng tải lên mạng xã hội Facebook và YouTube cá nhân.
Có chứa đựng thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động.
Xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, xúc phạm Phật Pháp.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.